Tối ngày 30 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh đã phát đi thông báo truy nã đối tượng Lê Quốc Tuấn.
Nghi can chính gây ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng khiến 4 người tử vong.
Tại đường số 121 thuộc ấp 5, xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Trước đó, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Quốc Tuấn về tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đặc điểm đối tượng Lê Quốc Tuấn cao 1m66, nặng khoảng 69 kg, da hơi ngăm đen.
Tóc đen hớt cao, sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu mày trái, sống mũi cao, giọng nói miền Nam.
Vũ khí đối tượng dùng gây án là súng AK dạng báng xếp.
Đặc điểm vật chứng cần truy tìm: xe gắn máy hiệu Novo V màu đỏ đen, biển số 59I2.
xe gắn máy hiệu way màu xanh biển số năm mươi chín x hai năm mươi chín nghìn năm trăm mười hai
X2 59512. Hiện các đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức các biện pháp.
Truy bắt đối tượng Lê Quốc Tuấn.
Đây là đối tượng đặc biệt nguy hiểm, có vũ khí và rất manh động.
Không loại trừ khả năng đối tượng sẽ đến các địa phương khác để ẩn nấu.
Công an thành phố kêu gọi người dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Khi phát hiện thông tin về đối tượng thì báo ngay cho cơ quan công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân, Ủy ban Nhân dân nơi gần nhất hoặc cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh.
Địa chỉ số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1, tp Hcm.
Số điện thoại 0693187414 và.